Tổng hội Xây dựng Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Lựa chọn biểu tượng hoa sen cho thiết kế nhà ga sân bay Long Thành.
Đây là phương án 3 trong tổng số 9 phương án đang được đưa ra lấy ý kiến cộng đồng.
Phương án kiến trúc ba lấy ý tưởng từ hình ảnh bông hoa sen cách điệu.
Sử dụng xuyên suốt trong quá trình thiết kế, áp dụng vào thiết kế mái.
Phối cảnh từ góc nhìn mặt chính nhà ga, cảnh quan vị trí bên trên mái nhà để xe.
Nội thất khu vực sảnh làm thủ tục.
Hình khối khu vực nhà ga chính sử dụng ý tưởng là những cánh hoa sen.
Bên cạnh đó, khu vực nhà để xe ngoài trời, trên mái sử dụng làm công viên cây xanh.
Kết hợp với hồ nước lớn tại vị trí trung tâm cũng lấy ý tưởng bông sen làm điểm nhấn cho khu vực này.